Luật đất đai năm 2013, Chính phủ đã ban hành 11 nghị định, các bộ ngành đã ban hành hơn 40 thông tư, thông tư liên tịch quy định chi tiết thi hành luật.
Với khối lượng văn bản pháp luật khổng lồ, nhưng hệ thống pháp luật về đất đai vẫn còn những khoảng trống bởi sự xa cách với thực tế phát triển.
Thực tế hiện nay, việc tiếp cận đất đai còn nhiều bất cập, tạo ra sự bất an khi doanh nghiệp có nhu cầu đầu tư.
Quy hoạch, kế hoạch thì rất chặt, nhưng quá trình điều chỉnh thì lại tùy tiện, làm méo mó quy hoạch ban đầu, gây nên những hệ lụy lớn như quá tải, tham nhũng.
Đặc biệt, quy định về lập, điều chỉnh quy hoạch, kế hoạch sử dụng đất cần có những thay đổi để nguồn lực đất đai được sử dụng một cách hiệu quả, tiết kiệm và thuận lợi cho người sử dụng đất.
Liên quan đến việc một số quy định liên quan đến lập, điều chỉnh quy hoạch, kế hoạch sử dụng đất ở các cấp.
Tuy cái quy định đã được nêu rõ và cụ thể.
Việc liên quan cái điều chỉnh của các quy hoạch này thì lại chưa được chi tiết hóa, chưa được cụ thể.
Mà thông thường là gì? Ban đầu quy hoạch rất là tốt, rất là đẹp, mảng màu của các mảnh đất rất là rõ ràng.
Nhưng mà sau đó thì đến khi đi vào sử dụng thì các mảng màu của đất bắt đầu thay đổi khác nhau.
Tức là chuyển mục đích sử dụng không kiểm soát được.
Vì thế nên bên chỗ hiệp hội cũng đề nghị là cái việc mà thủ tục điều chỉnh quy hoạch kế hoạch sử dụng đất phải đảm bảo được chặt chẽ và đúng quy định pháp luật.
Về vấn đề giao đất cho thuê đất, đối với các diện tích thửa đất dưới diện tích tối thiểu.
Quy định tại dự thảo bị đánh giá là còn hình thức và tạo nên những điểm trái với các pháp luật liên quan.

Trên thị trường bất động sản, ngoài những doanh nghiệp làm tốt, không thể tránh khỏi có những cá nhân, chủ đầu tư làm không đúng.
Dẫn đến tình trạng chủ đầu tư làm sai, dự án của nhà ở, sai thiết kế, sai xây dựng, người dân thì nộp tiền hết rồi.
Có nghĩa là có quyền sở hữu nhà nhưng không được cấp giấy chứng nhận vì cái sai của chủ đầu tư.
Tại các quy định.
Hiện hành đang thiếu vắng chính sách cụ thể để giải quyết tình trạng này, trong khi đây là vấn đề đang nóng tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.

nguyễn hành đang thiếu vắng chính sách cụ thể để giải quyết tình trạng này trong khi đây là vấn đề đang nóng tại hồ chí minh
Này sẽ được thực hiện theo hướng thực chất, đừng để càng gỡ càng vướng, càng gỡ càng rối.